sau đó chị quỳnh tìm hiểu mới phát hiện đó là biêu chuyển khoản ra

rồi một ngày sau em cũng không thấy tiền thì em có nhắm lại cho khách

sau đó thì em mới biết là đấy là khách hàng đi phô sốt gọi là qua một cái bên người ta phô sốt cho một cái ảnh chuyển khoản
Giả. Đôi khi có những cái đơn hàng to thì khách sẽ phải chuyển tiền trước, gọi như là cọc hàng để em mới cho hàng đi. Thì đôi khi là có những khách mà gửi cho em bill chuyển khoản, rồi sau đó em không nhận được, nửa ngày sau cũng không nhận được, rồi một ngày sau em cũng không thấy tiền thì em có nhắn lại cho khách. Thì khách bảo là khách có chụp bill khách gửi cho em. Thì sau khi mà em gọi điện lên ngân hàng, em check lại với ngân hàng thì ngân hàng bảo là cần có mã giao dịch, thì em có liên lạc lại với khách thì khách không chụp được mã giao dịch. Thì sau đó thì em mới biết là đấy là khách hàng đi Photoshop, gọi là qua một cái bên người ta Photoshop cho một cái ảnh chuyển khoản, sau đó khách gửi cho em, chứ thực ra thì khách không có hề chuyển khoản cho em.
Theo tìm hiểu, việc làm giả hóa đơn chuyển khoản được các đối tượng sử dụng các phần mềm Photoshop, trang web.
Hoặc các app trên điện thoại để thực hiện.
Bill fake có đầy đủ thông tin người chuyển, số tài khoản người nhận, mã chuyển khoản giống như một hóa đơn thật.
Và chỉ với 35.000 đến 100.000 đồng, khách hàng có thể mua được bất cứ một biêu chuyển khoản giả bất kỳ với số tiền lên tới hàng tỷ đồng.
Phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Gia đình chị Hồng đã nhiều năm liền bán hàng tại đây.
Kinh tế khó khăn, vì lượng khách ít nên việc Ủy ban nhân dân phường Thanh Nhàn tạo điều kiện cho các hộ kinh doanh miễn phí thuê mặt bằng khiến gia đình chị vô cùng phấn khởi.

Bên cạnh việc miễn phí cho thuê mặt bằng để người dân yên tâm mua bán, vui xuân, chính quyền cùng lực lượng công an thường xuyên tăng cường công tác tuyên truyền đến các nhà vườn tham gia bày bán sản phẩm và người dân đi mua sắm, tuân thủ nghiêm công tác đảm bảo an ninh trật tự, để xe đúng nơi quy định cũng như đảm bảo vệ sinh xung quanh khu vực chợ hoa.

Điều kiện miễn phí cho thuê mặt bằng đối với các hộ kinh doanh hoa, cây cảnh dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 chính là sự sẻ chia đối với khó khăn của người dân trong thời điểm kinh tế khó khăn như hiện nay. Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức.
Nhưng hiện nay thành phố đang thực hiện chủ trương đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông, siết chặt kiểm tra về vi phạm nồng độ cồn. Điều này dẫn đến doanh thu của một số đơn vị kinh doanh ăn uống trên địa bàn giảm nhẹ so với tháng trước.
Hiện nay trên một số con đường cùng hàng loạt công viên ở thành phố Hồ Chí Minh đã được trang trí để đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn. Điều đặc biệt năm nay là nhiều công viên tại thành phố Hồ Chí Minh hiện.
Đã khoác lên mình những chiếc áo mới với thiết kế độc đáo lạ mắt, mang đến không khí mùa xuân hứng khởi, rực rỡ bắt mắt khiến nhiều du khách thích thú.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn đã cận kề và hiện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh rộn ràng không khí Tết với những góc phố công viên được trang trí rực rỡ sắc màu để phục vụ người dân trong dịp Tết 2024.
Bên cạnh đó, một số công viên cũng đã hoàn tất việc trang trí với phong cách trang trí vô cùng độc đáo, như công viên văn hóa Gò Vấp, quận Gò Vấp.
Trang trí theo phong cách gánh hoa gánh cả mùa xuân, nhiều du khách đến check-in chụp hình để lưu giữ những khoảnh khắc đẹp bên gia đình, bạn bè, người thân và tỏ ra thích thú với những phong cách độc đáo này.
Hàng năm là đều có thói quen là cho các cháu ra công viên để chụp hình, để lưu giữ kỷ niệm gia đình vào nhân dịp Tết Nguyên Đán.
Năm nay thì tôi thấy là công viên trang trí rất là đẹp, nó nêu bật được cái bản sắc văn hóa của dân tộc.
Gia đình chúng tôi cũng muốn là.
Gìn giữ cho các cháu một cái truyền thống là sum họp vào dịp Tết Nguyên đán cuối năm.
Tại công viên bên cạnh việc trang trí độc đáo lạ mắt thì các chuỗi tiểu cảnh được trang trí từ cổng vào cho đến bên trong công viên.
Mang phong cách mộc mạc gần gũi với thiên nhiên, gắn liền với văn hóa của người Việt Nam.
Cũng là theo sự giới thiệu của rất là nhiều bạn bè thì cái cảm giác đầu tiên khi đến đây á, là tôi thấy là công viên rất là rộng, mát.
Và có đặc biệt là có.
Rất là nhiều những cái biểu tượng văn hóa ngày Tết đến xuân về.
Ví dụ như là chúng ta có thể thấy phía sau ấy là rất là nhiều đèn lồng này, hoặc là câu đối, hoặc là một số những cái dải lụa mà ở trên lối vào công viên.
Thì tôi thấy rất là gần gũi những cái đặc trưng của văn hóa dân tộc Việt, cảm thấy rất là ấm áp.
Tôi và gia đình cảm thấy là rất là thoải mái khi đến tham quan tại công viên.
Cũng như công viên văn hóa Gò Vấp tại công viên Tao Đàn, quận 1 cũng được trang trí phong cách lạ.
Tháng 9 quận 1 cũng trang trí theo phong cách ấm trà rót ra vàng.
Hiện nay xu hướng sống xanh đang được thực hiện ở nhiều công viên.
Điển hình như bài trí của công viên văn hóa Gò Vấp sử dụng những vật liệu thân thiện với môi trường như tre, nứa, rơm.
Bên cạnh đó, tại công viên văn hóa Gò Vấp, du khách còn được chiêm ngưỡng con đường lụa màu sắc.
Được làm từ 50.000 sợi vải đa màu sắc.
Ngoài ra còn có gần 3.000 chiếc đèn lồng rực rỡ.
Những cái phương án thiết kế đó thì ngoài phù hợp với chủ đề của theo.
Lễ của lễ Tết.
Thì nó còn một cái nữa là các bạn đã sử dụng những cái vật liệu mà thân thiện với môi trường.
Cũng như là những cái đèn lồng giải lụa, nhất là đèn lồng Hội An.
Và đó nó gắn với lại văn hóa của người phương Đông nói chung và người Việt Nam mình nói riêng.
Thì những cái này sẽ cũng có mang đến những cái ý nghĩa, đó là tạo nên cái sự tỏa sáng.
Và.
Phồn vinh trong những cái dịp năm mới.
Có thể thấy, cách trang trí với những vật liệu đặc trưng nét văn hóa với thông điệp chào đón một năm mới an lành.
Đã mang lại niềm vui hân hoan cho người dân mỗi dịp xuân về.
Trước đó, vòng xoay Nguyễn Thái Sơn Gò Vấp cũng trang trí hoa theo phong cách bộ lúa đầy.
Và đến nay, bùi lúa đầy này đã nở rực rỡ, hoa cúc và hoa trạng nguyên đỏ kết hợp với nhau.
Tạo ra màu sắc tương phản nhưng bắt mắt, khiến vòng xoay này trở nên rất thu hút.
Ngoài các công viên đã rực rỡ sắc màu với màu hoa cỏ, không gian đậm chất Tết cổ truyền.
Thì trên nhiều con phố tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đã tái hiện những khu tiểu cảnh.
Về các nét đẹp văn hóa ngày Tết, thu hút nhiều người dân đến check-in chụp ảnh.
Ghi nhận tại đường hoa Nguyễn Huệ thời điểm hiện tại, linh vật rồng được thiết kế dài kỷ lục hơn 100 m.
Đã dần xuất hiện, công nhân thi công đang tất bật tăng ca, hoàn thành các hạng mục chuẩn bị phục vụ.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh du xuân.
Hiện đường hoa đã chính thức được hình thành và hoàn thành hơn 70% khối lượng công việc.
Đường hoa Nguyễn Huệ sẽ hoàn thành đúng như kế hoạch đã đề ra vào 16 h ngày 7 tháng 2 năm 2024.
Và khai mạc vào lúc 19 h tối cùng ngày.
Những điểm mới đáng chú ý của đường hoa Nguyễn Huệ Tết 2024 xuất hiện ngay từ cổng chào.
Với đôi linh vật rồng uốn lượn ngoạn mục với tên gọi Lưỡng Long Triều Liên dài hơn 100 m.
Và kích thước vòng đầu hơn 2 mét, hứa hẹn chuyến hành trình đáng mong đợi khám phá đường hoa.
Năm 2024.
Hiện tại linh vật rồng tại đường hoa Nguyễn Huệ cũng đã xuất hiện, thu hút nhiều người dân đến xem.
Và chụp ảnh dù chưa được hoàn thiện.
Các công nhân thi công cũng đang tất bật tăng ca, hoàn thiện các hạng mục để kịp tiến độ.
Khi chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Nguyên Đán.
Nhiều năm nay, việc tăng cường sử dụng các chất liệu thân thiện môi trường đã trở thành một trong các tiêu chí.
Bắt buộc trong thiết kế và xây dựng đường hoa Nguyễn Huệ.
Kết cấu này giúp linh vật giảm sức cản của gió nhưng lại tăng thời gian thi công và chi phí.
Dự kiến chi phí hoàn thiện mỗi linh vật gấp 5 lần chi phí hoàn thiện linh vật các năm trước.
Vốn được chế tác từ thép và mút xốp.
Ngoài ra, việc lập kỷ lục về kích thước con giáp từng xuất hiện trên các đường hoa.
Linh vật rồng năm nay còn được tạo hình thân thiện với môi trường.
Khi hơn 90% chất liệu được sử dụng trong ống tạo hình.
Khi hơn 90% chất liệu được sử dụng trong ốp tạo hình là mây tre và mành quạt nang.
Vừa qua tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ tiễn sinh viên.
Người lao động khó khăn về quê đón Tết trên chuyến xe mùa xuân với chủ đề Tết sum vầy xuân trọn vẹn.
Xuất phát từ nhu cầu thực tế của sinh viên và chia sẻ với người lao động khó khăn.
Chương trình Chuyến xe mùa xuân năm nay đưa 2.200 sinh viên và người lao động khó khăn.
Về các tỉnh khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Chương trình nằm trong chuỗi hoạt động chăm lo Tết cho học sinh sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Đang theo học tại các trường trên địa bàn thành phố do Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh, Hội sinh viên Việt Nam thành phố.
Trung tâm hỗ trợ học sinh sinh viên thành phố phối hợp các đơn vị đồng hành tổ chức thực hiện.
Chương trình Chuyến xe mùa xuân Tết Sum Vầy thì với thông điệp mong muốn sẻ chia cũng như là lan tỏa cái sự tương thân.
Tương ái, cùng vượt qua khó khăn để tất cả mọi người đều có một cái Tết sum vầy và hạnh phúc bên gia đình và người thân.
Thông qua chương trình thì trung tâm cũng mong muốn chương trình tiếp tục được duy trì.
Thường xuyên qua các năm, thông qua chương trình Chuyến xe mùa xuân cũng như các nội dung hỗ trợ của Trung tâm hỗ trợ học sinh sinh viên Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì thay mặt trung tâm cũng gửi lời chúc đến tất cả các bạn sinh viên, người lao động cũng như người dân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đón một cái Tết thật là vui vẻ, hạnh phúc, an khang và bình yên.
Chuyến xe mùa xuân, Tết Sum Vầy Xuân Trọn Vẹn năm 2024 như một thông điệp lan tỏa tình nhân ái, sự sẻ chia.
Cùng nhau vượt qua khó khăn, làm nên một mùa xuân ấm áp, một mùa Tết sum vầy hạnh phúc trọn vẹn hơn đến mọi người, mọi nhà.
Được khởi xướng và thực hiện thường niên từ năm 2002, đến nay đã có 61.125 sinh viên khó khăn được hỗ trợ về quê đón Tết.
Chương trình trở thành giải pháp hay mang nhiều giá trị nhân văn, được xã hội công nhận và lan tỏa đến nhiều địa phương, cơ quan, đơn vị trường học.
Từ chương trình này, nhiều mô hình hỗ trợ học sinh, sinh viên, người lao động khó khăn về quê đón Tết được ra đời.
Trong dịp Tết Nguyên đán, trung tâm còn tổ chức các chương trình như Việc làm Tết, giới thiệu 4.000 việc làm.
Xuân từ triệu tấm lòng vàng trao tặng 2.000 phần quà Tết cho học sinh sinh viên và chuyến tàu mùa xuân tặng 150 vé tàu Tết cho sinh viên.
Cầu Bộ Hành cũng đang trong giai đoạn nước rút để hoàn thành tổng thể dự án và sau hơn 2 tháng.
Từ khi dầm cầu đầu tiên, đến nay thì cầu bộ hành đang dần hoàn thiện và phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Nhanh chóng, an toàn cho người dân, hành khách di chuyển từ đường Võ Nguyên Giáp, xa lộ Hà Nội, khu dân cư lân cận vào ga.
Mà còn đóng vai trò làm lối thoát hiểm thứ hai nếu có sự cố xảy ra ở bên trong ga.
Cầu bộ hành khu công nghệ cao là một trong 9 cầu bộ hành của tuyến metro số 1.
Đến thời điểm hiện tại thì nhà thầu và các công nhân đang gấp rút khẩn trương thi công song song hai hạng mục cùng một lúc.
Bên trên là thi công phần mái vòm khép kín.
bên trên là thi công phần mái vòm khép kín
Một lớp thảm để chống thấm.
Khối lượng đến hiện nay thì đã đạt khoảng trên 70% và dự kiến là sẽ hoàn thành tất hạng mục của cầu này trước dịp Tết Nguyên đán.
Cầu Bộ Hành là phải băng qua cái xa lộ Hà Nội, cho nên là chúng tôi là phải lập kế hoạch chi tiết, thi công từng giai đoạn.
Và phải phân luồng và đưa ra các cái biện pháp an toàn để thi công cho từng giai đoạn.
Còn đây là những công đoạn.